Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 30.000 viên ma túy tổng hợp trên đường đi tiêu thụ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, tại bản Siềng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Và công an huyện Con Cuông đồng chủ trì phối hợp với các lực lượng phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Lê Văn Bốn.
Trú tại xã Môn Sơn về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra xác định, Bốn là một mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Tại Thái Bình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Thái Thụy cũng vừa bắt quả tang đối tượng Phạm Duy Toàn.
Trú tại thôn Thu Cúc, xã Thụy Hưng, huyện Thái Thụy về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang tại trục đường dt 456 thuộc địa phận thôn Nhạo Sơn, xã Thụy Sơn, huyện Thái Thụy.
Khám xét trên người và nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 600 gam ma túy đá và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Toàn khai nhận tàng trữ số ma túy trên với mục đích để bán kiếm lời.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Thái Thụy đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Duy Toàn để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội lại xảy ra một vụ cướp tài sản hết sức manh động.
Hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà một người dân nổ súng và cướp đi số tiền là 200 triệu đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an bắt giữ.
Sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ gây án.
Hai đối tượng gây án bị bắt giữ gồm Trần Văn Hào sinh năm 1987, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trâm sinh năm 1999, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó, khi thấy tài khoản Facebook Hoàng Hường bán hàng online có địa chỉ tại khu công nghệ cao Hòa Lạc, Thạch Thất, Hà Nội.
Hay đưa những hình ảnh về tiền mặt, Trâm và Hào đã bàn bạc đột nhập vào nhà để cướp tài sản.
Các đối tượng chờ cơ hội.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 1 đã đột nhập vào khống chế bảo vệ.
Tiếp đó hai đối tượng xông vào phòng ngủ của vợ chồng chị Hường.
Hào đã cầm súng nổ một phát lên trần nhà, còn Trăm cầm dao đe dọa khống chế vợ chồng chị Hường và cướp đi 200 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng dùng băng dính trói vợ chồng chị Hường vào ghế, đồng thời đe dọa và yêu cầu vợ chồng chị Hường.
Chuyển 5 tỷ đồng vào tài khoản của Hào trước 12 h ngày 16 tháng 1, nếu không sẽ giết cả nhà chị Hường.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với cục cảnh sát hình sự khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, Hào và Trăm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Cơ quan công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi, 48 viên đạn, một dao nhọn, 69 triệu đồng, ba điện thoại di động và ba đôi găng tay.
Xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày dẫn đến những cơn ghen bất chợt.
Rất nhiều đối tượng đã sẵn sàng ra tay sát hại.
Người mình yêu thương.
Những vụ án đau lòng xảy ra trong thời gian vừa qua ngày một nghiêm trọng gây hoang mang trong dư luận.
Nguyên nhân dẫn đến những hệ lụy đau lòng này không có gì khác ngoài sự ghen tuông nghi hoặc.
Cùng với văn hóa ứng xử, sự nhận thức pháp luật còn quá thấp.
Trong khi tính vị kỷ cá nhân trong quan hệ gia đình yêu đương thì lại quá cao.
Đối tượng Ngô Văn Hùng, sinh năm 1982, trú tại Thanh Thủy, Phú Thọ.
Bị tòa án xử tù chung thân về tội giết người.
Bị hại trong vụ án lại chính là người vợ của bị cáo.
Chỉ vì mâu thuẫn vợ chồng, Hùng không lay chuyển được ý định ly hôn nên đã dùng xăng sát hại vợ.
Vợ chết, mâu thuẫn vợ chồng không được giải quyết.
Cũng chẳng níu giữ lại được hôn nhân, mà chỉ còn lại là nỗi đau của người nhà và đứa con thơ của đôi vợ chồng này.
Con thấy đi dặn lại thì con xuống dưới làm thì con phải ngủ với các bạn nhé, đừng có ngủ một mình. Thế thì các cô mà lúc mà cứu cháu ấy thì bảo là hai đêm nay là cứ có cái thằng nó cứ đi ngược đi.

do hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn an đã có ý định sát hại bạn gái
tối ngày hai mươi tháng an đã đưa ra một bài tập về tình cảm và quan hệ yêu đương

Tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, thấy bạn gái đi xe máy tới, An lao ra chặn lại rồi rút dao đâm nhiều nhát khiến cô gái trẻ này gục ngã, tử vong tại chỗ.
Gây án xong, An lấy dao tự đâm vào cổ mình với ý định tự sát nhưng bị người dân ngăn chặn.
Tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên, không để sót, đặc biệt là người có bệnh nền, người trên 50 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Tiêm mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
Đặc biệt là lưu ý các đối tượng thường xuyên di chuyển, đối tượng từ 18 đến 50 tuổi.
Và các nhóm đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh, chủ động có kế hoạch phương án.
Tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi đến 11 tuổi theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thực tiễn thế giới và của Việt Nam.
Hiện nay Hà Nội đang là điểm nóng về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Số ca mắc mới trong những ngày gần đây đều chạm mốc gần 3.000 ca.
Điều đáng nói là số ca nặng có xu hướng gia tăng do nhiều trường hợp là người cao tuổi.
Người có bệnh nền chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Tại đây đang điều trị cho hơn 200 bệnh nhân mắc COVID-19 từ nặng đến nguy kịch.
Trong đó có khoảng 40 bệnh nhân đang phải thở máy.
Số bệnh nhân tiếp nhận mới mỗi ngày từ 20 đến 30 ca.
Với số lượng nhân lực nhân viên y tế hiện có, bệnh viện đang rơi vào tình trạng quá tải.
Chủ yếu họ là những người nhiều tuổi, 80, 90, có những người gần.
Tuổi, 40-50% những trường hợp thở máy là có nguy cơ tử vong.
Các bác sĩ cho biết, khi tỷ lệ bệnh nhân mắc mới mỗi ngày có xu hướng gia tăng.
Thì tỷ lệ nặng cũng tăng theo.
Đáng nói, hầu hết các bệnh nhân nặng nguy kịch đều là người cao tuổi, nhiều bệnh nền.
Chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine.
Nhập viện khi đã suy hô hấp nặng.
Phương án nếu mà nhiều hơn nữa thì chúng tôi chuyển sang cái giai đoạn 3.
Tức là giai đoạn 500 giường.
Khi đó thì cũng nhân lực thì từ trường Đại học Y Hà Nội.
Trường Đại học Y Hà Nội là cái nơi đỡ đầu về nguồn nhân lực cho Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Cũng như là huy động thêm các sự hỗ trợ về nhân lực từ các bệnh viện của thành phố Hà Nội.
Cũng như là một số tỉnh miền Bắc.
Hiện tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín ở Hà Nội tử vong là 0,26%.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng chiếm khoảng 1,5.
Sở Y tế thành phố Hà Nội đã xây dựng kịch bản lên tới 100.000 ca mắc.
Các cơ sở tiếp nhận người bệnh theo phân tầng điều trị, bảo đảm hạn chế chuyển tầng.
Những bệnh nhân thuộc tầng 2 và tầng 3 sẽ được điều trị tại các bệnh viện tuyến huyện.
Bệnh viện chuyên khoa tuyến thành phố, các bệnh viện hạng 1 và các bệnh viện hạng 2.
Và chúng tôi cũng đã có cái làm việc với tất cả các bệnh viện bộ ngành trung ương đóng trên địa bàn.
Để huy động toàn bộ lực lượng giường bệnh của các bệnh viện bộ ngành trung ương.
Tham gia điều trị những bệnh nhân tầng 2 và tầng 3.
Dự báo số ca mắc mới trong thời gian tới sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện đề ra những giải pháp để tăng cường công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Để hạn chế những biến chứng và giảm số ca mắc.
Biện pháp quan trọng nhất vẫn là tuân thủ tuyệt đối biện pháp 5K.
Tại các cơ quan công sở và các điểm công cộng.
Thưa quý vị, trước những phản ánh của người dân về việc là một số địa phương.
Đã áp dụng biện pháp quản lý cách ly chưa hợp lý.
Vào ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có công văn gửi Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố.
Về việc chấn chỉnh các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Nhằm thực hiện đúng chỉ đạo của chính phủ theo tinh thần nghị quyết số 128 nqcp.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và các quy định hướng dẫn của Bộ Y tế về các biện pháp phòng chống dịch.
Việc triển khai tiêm vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Thuộc tỉnh, thành phố tiến hành kiểm tra, xác minh hoặc điều tra để làm rõ.
Nội dung thông tin báo nêu trên.
Nếu có vi phạm, yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an để xem xét xử lý.
Bên cạnh đó, các địa phương tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định, kịp thời chấn chỉnh.
Việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Kiên quyết không để xảy ra các hành vi vi phạm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kính thưa quý vị, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ Mai Văn Cảnh.
Sinh năm 1990, ngụ tại ấp Cái Đôi Nhỏ B, xã Nguyễn Việt Khái, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng có quyết định truy nã nguy hiểm về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do mâu thuẫn từ trước.
Nên vào ngày 16 tháng 5 năm 2020, Mai Văn Cảnh và một người đàn ông.
Ngụ tại xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu xảy ra xô xát.
Mai Văn Cảnh đã cùng đồng bọn dùng hung khí đánh vào người đàn ông với tỷ lệ thương tích 12.
Quá trình điều tra vụ án, Mai Văn Cảnh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã.
Đến ngày 16 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã bắt giữ được Mai Văn Cảnh.
Khi Cảnh đang lẫn trốn ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Công an huyện Định Quán, Đồng Nai cho biết là đang tạm giữ hình sự Trần Thanh Bình.
tuổi, ngụ tại xã Phú Lợi, huyện Định Quán, Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi chế tạo và tàn trữ pháo nổ.
Từ tin báo quần chúng nhân dân, chiều ngày 14 tháng 1, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã mời Trần Thanh Bình đến trụ sở làm việc.
Kiểm tra tại nhà Bình, lực lượng công an thu giữ 132 quả pháo đã thành phẩm.
Vỏ được làm bằng ống nhựa PVC, hơn 15 kg vật dụng để tạo chất nổ.
Và dây dẫn làm ngòi pháo cùng một số vật dụng khác.
Qua đấu tranh, Bình đã khai nhận đang chế tạo pháo và cho biết trước đó.
Đã xem và học cách chế pháo bằng ống nhựa PVC trên mạng xã hội.
Với mục đích bán kiếm lời, tuy nhiên chưa kịp bán thì bị bắt.
Những ngày vừa qua, thông tin các bác sĩ tình nguyện viên cho rằng.
Phía đơn vị quản lý Bệnh viện Dã chiến số 6 Tp Hcm vi phạm hợp đồng.
Khiến cho việc chi trả tiền phụ cấp chống dịch cho hơn 30 tình nguyện viên.
Bị chậm trễ và đang được dư luận hết sức quan tâm.
Và liên quan đến vụ việc này, tại buổi họp báo chiều ngày 17 tháng 1.
Sở Y tế tp hcm đã đưa ra một số lời giải đáp.
Theo đó, các bác sĩ tình nguyện viên này bắt đầu nhận việc tại Bệnh viện Dã chiến số 6.
Từ tháng 8 năm 2021 và ký hợp đồng đến tháng 10 năm 2021.
Tuy nhiên, sau nhiều tháng kết thúc công việc tại đây, dù các đơn vị khác đã nhận được phụ cấp.
Theo quy định của Sở Y tế tp hcm, các tình nguyện viên của Bệnh viện Dã chiến số 6 vẫn chưa được chi trả.
Trước vụ việc này, Sở Y tế tp hcm cho biết, trong thời gian tuần rồi đối với lực lượng dã chiến số 6.
Tiếp nhận nhiều lực lượng ở phía Bắc và thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có 32 bác sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ bệnh viện dã chiến số 6. Cho đến ngày hôm nay thì bệnh viện cùng với các
Bác này cũng đã khắc phục xong. Thì được theo như tôi có nắm là chiều tới hôm nay, chiều hôm nay là toàn bộ hồ sơ đã được hoàn tất. Thì nếu không có gì thay đổi thì ngày mai các anh chị đó sẽ được nhận.
Phụ cấp chống dịch tháng 10 và tháng 11. Còn riêng đối với tháng 12 thì hiện nay các cái bác sĩ toàn bệnh viện.
Cũng đang lập cái hồ sơ chứng từ để thanh toán cho toàn bộ nhân viên bệnh viện thì các bác này cũng.
Để thực hiện theo đúng cùng với lại cái tiến độ của các bệnh viện, của các nhân viên của bệnh viện. Chị ơi, cái thông tin Bộ Công an công bố hai thứ trưởng là. Tôi xin báo cáo hết.
Trả lời câu hỏi của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về việc còn có bao nhiêu tình nguyện.
Viên chưa nhận được tiền phụ cấp trợ cấp và nguyên nhân vì sao chậm trễ, đại diện Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sự việc tương tự cũng xảy ra ở quận 8. Thì qua cái trao đổi với lại bên trung.
Tâm Y tế quận 8 thì chúng tôi được biết hàng ngày 11 tháng Giêng vừa rồi thì Trung tâm Y tế quận 8 cũng.
Đã có hoàn tất các thủ tục tại kho bạc đối với lại cái lực lượng mà sinh viên tình nguyện này.
Thì chắc là trong cái thời gian sớm thì kho bạc sẽ giải quyết.
Để có thể các lực lượng của trường, tự nguyện của trường y khoa Phạm Ngọc Thạch sẽ được nhận.
Thì cũng xin thông tin với các anh chị, đối với lại Sở Y tế cùng với lại đặc biệt là Ủy ban.
Dân thành phố rất quan tâm để mà có thể giải quyết chế độ cho các lực lượng mà đặc biệt.
Là cái lực lượng tình nguyện viên mà các em sinh viên nữa. Thì trong thời gian qua thì các cái tổ.
Các phòng chức năng của Sở Y tế cũng đã cùng với lại các bệnh viện.
Rà soát lại cái việc chi trả cũng như làm việc lại với các cái phòng y tế các.
Quyện để xem cái tiến độ chi trả cho các lực lượng. Thì trong thời gian tới thì cũng rất mong cái sự.
Phối hợp của các cơ quan báo đài, đâu đó vẫn còn một vài các trường hợp mà chúng ta chưa.
Giải quyết hoặc là chúng ta có cái sai sót.
Sót thì chúng ta sẽ tiếp tục giải quyết cho nó hết. Thì chúng tôi xin thông tin cho các anh chị về cái khâu 1. Trong đợt dịch lần thứ tư vừa.
Qua, đã có hàng nghìn tình nguyện viên từ các tỉnh và trên địa bàn thành phố được tăng cường hỗ trợ.
Cho ngành y tế tp hcm chống dịch. Việc chi trả kịp thời chi phí hỗ trợ không chỉ.
Thể hiện sự tri ân của người dân và chính quyền thành phố đối với những hy sinh của các tình nguyện.
Viên mà còn là sự động viên họ trong những ngày giáp xuân Nhâm Dần. Kính thưa quý vị, do ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh Covid-19 nặng nề và kéo dài đã gây tâm lý cho người dân ngại về quê, một phần là thu.
Thu nhập trong năm bị giảm, nhưng có lẽ là lý do chính là tại nhiều địa phương vẫn áp dụng quy định hạn.
Chế tụ tập đông người, ghi nhận tại các nhà ga, bến xe ở thành phố Hồ Chí Minh, lượng khách đặt.
Vé về quê đón Tết Nhâm Dần 2022 giảm sâu nhất từ trước tới nay. Nếu như những năm trước.
Vào những ngày này, bến xe miền Đông quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh thường rất đông.
Đúc nhộn nhịp, cảnh người dân xếp hàng dài tại các quầy vé. Thậm chí nhiều người sợ không mua được.
Vé nên đến sớm từ 2-3 giờ sáng để dành chỗ, thì năm nay là một hình ảnh trái ngược. Hầu hết quầy.
Vé vắng khách, không khí cũng vì thế mà trầm lắng lạ thường. Thay vì phải mất hàng giờ đồng hồ để.
Có thể mua được tấm vé, thì năm nay dù về quê vào ngày cao điểm 28 Tết, anh Nguyễn Văn Hiền đã dễ.
Dàng đặt chỗ cho mình và người thân. Như năm ngoái thì đa số đồng nghiệp là về hết, còn như năm nay thì.
Chỉ về có một nửa thôi. Với lại là cái gọi là cái lượng vé thì mua thì nó dễ hơn là năm ngoái.
Mua lúc nào cũng có hết, về lúc nào cũng được.
Các nhà xe cho biết không chỉ bán vé trực tiếp tại bến mà vé online hoặc qua điện thoại đã được.
Chào bán từ 2 tuần trước. Tuy nhiên, số ghế đã bán ra còn trống rất nhiều. Trong khi đó, so với cùng.
Kỳ những năm trước thời điểm này đã gần như kín chỗ. Trong số hành khách đã đặt vé thì tập trung.
Về các tỉnh miền Trung hoặc Tây Nguyên, khách về miền Bắc rất hạn chế.
Năm vừa rồi thì từ ngày 26 Tết là những ngày cao điểm thì mấy năm vừa rồi là đầy. Là năm nay thì.
Do dịch bệnh thì lại khách không còn lượng khách nhiều như vậy nữa, chỉ còn giảm còn cỡ 10%.
Thôi. Từ giờ cao điểm bán đã trước 10 ngày nay rồi mà không có khách nào đặt hết. Như mọi năm.
Thì nhà xe Đông Hưng phục vụ thì 20 xe, 20 xe và tương đương cái lượng khách tương đương khoảng 800.
Giường, 800 ghế. Nhưng mà năm nay do tình hình dịch thì lượng khách đặt chưa đủ. Những năm trước tầm.
Theo đại diện lãnh đạo đơn vị quản lý bến xe miền Đông, tổng số lượng.
Vé bán ra chỉ đạt 30% công suất. Nhiều doanh nghiệp cũng đã chủ động giảm số đầu xe do lượng khách quá.
Thấp, song nếu có lượng khách tăng đột biến thì vẫn có thể đáp ứng nhu cầu. Tổng cái số ghế.
Cái số chỗ đến để bán trước trong dịp Tết nay đến thời điểm hiện tại là 90.000. Tuy nhiên thì đến thời.
Điểm hiện tại thì các đơn vị vận tải bán trước cho các ngày đi từ ngày 19 đến ngày.

Thì chiếm tỷ lệ khoảng 30% so với cái số chỗ mà đã. Tình hình bán vé tàu Tết tại ga Sài Gòn cũng trong.
Tình trạng thưa khách. Trước biến động của dịch Covid-19 năm nay, ga Sài Gòn đã thay đổi phương.
Thức phục vụ hành khách. Thay vì chạy 100% tàu chở khách, dù có ghế trống hay đủ, thì năm nay chỉ.
Sử dụng hơn 50% số tàu, khi cần có thể tăng toa hoặc tăng chuyến. Năm nay là đặc biệt ngành đường sắt.
Không có như những năm trước là bung hết toàn bộ các phương án bán vé ra ngay từ đầu. Nhưng năm nay là.
Tùy theo tình hình khách mua vé, ngành đường sắt sẽ đưa các đoàn tàu ra phục vụ hành khách tùy theo.
Cái số lượng khách mua vé mà ngành đường sắt sẽ bổ sung. Cho nên là việc là bán vé cũng như là.
Khách mua vé năm nay so với năm ngoái cũng như những năm trước là giảm rất nhiều. Khả quan hơn.
Ngành đường sắt và đường bộ, hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết nhiều chuyến bay có tỷ lệ lấp.
Đầy ghế từ 70 đến 90% những ngày cận Tết. Tuy nhiên, số lượng hành khách đặt vé vẫn giảm so với những.
Năm trước. Theo Cục Hàng không Việt Nam, vận tải nội địa giai đoạn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Từ ngày 19 tháng 1 đến 16 tháng 2 năm 2022 chỉ ở mức từ 70 đến 75% so với cùng dịp Tết năm ngoái.
Với 14.000 chuyến bay, khoảng 2,7 triệu ghế cung ứng.
Chiều nay ngày 17 tháng 1, ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh cùng Hội đồng Nghệ.
Thuật đã có buổi kiểm tra tiến độ thi công đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022.
Đường hoa Nguyễn Huệ với chủ đề Xuân quê hương ấm tình nhân ái dự kiến diễn ra từ 19 h.
Ngày 29 tháng 1 năm 2022 đến 17 h ngày 4 tháng 2 năm 2022.
Tức từ 27 tháng Chạp âm lịch đến mùng 4 Tết.
Năm nay đường hoa có chủ đề Xuân quê hương ấm tình nhân ái, có chiều dài hơn 600 mét được chia thành 3 phân đoạn.
Về rừng sâu, Thiên nhiên tươi xanh, Xuân nghĩa tình tự hào Việt Nam và Ra biển lớn nước non hội ngộ.
Bên cạnh tiêu chí an toàn và tiết kiệm, dấu ấn của đường hoa năm nay là gửi gắm sự tri ân đối với.
Đồng bào cả nước đã dành sự tương trợ tình cảm to lớn cho thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là những hy sinh vất vả.
Của lực lượng tuyến đầu chống dịch Covid 19.
Khác với các năm trước, linh vật cổng chào đường hoa năm 2022 không nằm ở vị trí trung tâm mà được chuyển dời.
Sang hai bên với hình tượng song hổ tương phùng, cao 3 m, dài gần 7 m.
Hiện phần lõi của linh vật đã có mặt tại đường hoa.
Đội ngũ thi công đang bắt đầu thực hiện công đoạn lắp ghép khung sườn trước khi đưa hoa và các linh vật vào hoàn thiện.
Các xưởng thi công linh vật cũng đã hoàn thành tới 80% công đoạn, chỉ còn khâu cuối cùng là sơn phết để bàn giao sản phẩm.
Lễ hội Tết Việt 2022 do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị tổ chức chính thức khai mạc vào tối qua ngày 16 tháng 1.
Qua 3 lần tổ chức, lễ hội đã trở thành sản phẩm văn hóa du lịch độc đáo, thu hút sự quan tâm của người dân và du khách.
Dù mới đầu tuần nhưng rất đông người dân đã tới nhà văn hóa thanh niên tp hcm để tham quan chụp ảnh.
Lần đầu tiên tham gia lễ hội, Kim Nhân và những người bạn của mình đã có những trải nghiệm khó quên.
Giữa không gian ngập tràn không khí Tết.
Hôm nay thực tế mà ra đây thì em cảm thấy cảnh đây rất là đẹp.
Mọi người muốn chụp hình là phải chen chúc với nhau.
Mặc dù hôm nay là đầu tuần mà em cảm thấy không khí Tết nó đã về đến mọi nơi rồi.
Nên em đang cảm thấy rất là vui sướng và háo hức.
Mọi năm thì em không có đi ra chụp hình đây.
Nhưng khi Sài Gòn được hết dịch đó, kiểu như là cảm giác em vui, kiểu như mừng.
Kiểu như mình cũng được có thể đón Tết vui, có thể về quê này kia nữa.
không chỉ hôm nay
lễ hội tết việt rất là hấp dẫn với người trẻ
Lễ hội Tết Việt còn thu hút nhiều gia đình và các em nhỏ tới tham quan và vui chơi.
Hôm nay thì lần đầu tiên đến đây.
Thế nhưng mà thấy không khí ở đây rất là vui vẻ, tràn ngập không khí Tết.
Sau mấy tháng dịch thành phố đóng băng thì bây giờ cảm thấy dễ thở hơn.
Và cho bé thì bé rất là vui.
Mặc dù là rất là mệt nhưng mà bé rất là vui.
Điểm nhấn của lễ hội Tết Việt.
Luôn là vườn mai rực rỡ và phố Ông Đồ.
Năm nay, ngoài các quầy thư pháp và hàng trăm gốc mai vàng.
Lễ hội còn có thêm nhiều không gian thể hiện cảnh đẹp, giá trị văn hóa của vùng quê Nam Bộ.
Chợ nổi trên không, lồng đèn đỏ, gian hàng lá dừa.
Được các nghệ nhân tự tay trang trí tỉ mỉ, đem lại nhiều nét mới mẻ độc đáo cho lễ hội.
Một cái niềm vui nữa là hầu như mọi người đều có cái ý thức để cùng chung tay góp sức phòng chống dịch.
Mọi người đến đây có thể khi mà chụp hình thì bỏ khẩu trang ra.
Nhưng sau khi mà chụp hình xong thì đều đeo khẩu trang.
Và đều tuân thủ cái khai báo y tế rồi sát khuẩn.
Cái lớn nhất trong cái câu chuyện góp phần phòng chống dịch đó.
Là hầu như tất cả các ông đồ, tất cả các cái nhân viên, các cộng tác viên mà tham gia trong lễ hội đó.
Thì đều phải được test Covid nhanh 3 ngày một lần.
Và đều phải tuân thủ khai báo y tế, khẩu trang và sát khuẩn.
Mọi việc thì đều được.
Thống nhất và cùng chung tay để thực hiện một cách nghiêm túc cái phòng chống dịch.
Sau một năm với nhiều khó khăn biến động.
Lễ hội Tết Việt năm nay không chỉ mang tới cảm xúc đẹp về văn hóa Tết cổ truyền của dân tộc.
Mà còn là sự hy vọng mong cầu về một năm mới bình an.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ hai ngày 17 tháng 1.
sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị nội dung truyền hình công an nhân dân

Thời điểm cuối năm, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang nhiều vụ vận chuyển pháo trái phép.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại tỉnh Bình Phước, khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 1, trên đường Phú Diềng Đỏ, thành phố Đồng Xoài.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang chiếc xe bán tải vận chuyển 210 bệ pháo.
Đi trên xe có bốn nam thanh niên cùng chú xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Các đối tượng đã vận chuyển 210 bệ pháo với tổng trọng lượng 400 kg.
Tại khu vực thôn Bản Khoai, xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu Chi Ma và công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện.
Bắt giữ hai đối tượng là Trần Văn Hoàng và Đặng Trung Duyên, cùng chú tại xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Đang có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép. Tăng vật thu giữ gồm 47 dàn pháo hoa, tổng trọng lượng 73 kg.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để khởi tố một đối tượng có hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Đó là Võ Thanh Nhàn.
30 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện Nhàn đang điều khiển xe máy.
Đằng sau có chở hai thùng cát tông, bên trong có một con chim cắt lớn và một con chim ưng.
Tổ công tác đã đưa Nhàn cùng phương tiện và tăng vật về trụ sở làm việc.
Bước đầu Nhàn khai nhận đã lên mạng xã hội Facebook đặt mua hai con chim trên của một người không rõ nhân thân lai lịch ở tỉnh Cao Bằng với giá 2 triệu đồng.
Sau đó Nhàn đưa về Đắk Lắc bán lại với giá 3 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong lúc đang dừng xe chở khách để đến giao chim thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Được biết chim cắt lớn thuộc nhóm 1B nguy cấp quý hiếm, cần được ưu tiên bảo vệ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng với lãi suất lên tới 365% một năm.
Đối tượng bị khởi tố là Kim Văn Thảo, sinh năm 1979, thường trú tại thành phố Hà Nội.
Thảo cùng với Đoàn Văn Quảng quê ở Quảng Ninh vào Đắk Lắc thuê nhà trọ để hoạt động tín dụng đen.
Thảo là đối tượng cầm đầu và trực tiếp chỉ đạo việc cho vay lãi nặng với lãi suất 365% một năm và đã cho 47 người vay với số tiền trên 600 triệu đồng.
Quá trình khám xét địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi nặng để tiếp tục điều tra và xử lý.
Thưa quý vị, dịp Tết đang cận kề, nhu cầu tài chính trong mỗi gia đình để chi tiêu, mua sắm và giải quyết công việc sẽ rất là cao.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng cho vay nặng lãi thường sử dụng nhiều chiêu trò để khiến cho người dân lâm vào cảnh trả mãi không hết nợ.
Sau đây sẽ là ghi nhận ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Giữa năm 2020, người phụ nữ này vay của một nhóm đối tượng ở Nha Trang 5 triệu đồng.
Theo thỏa thuận của nhóm đối tượng cho vay.
Thì mỗi ngày.
Chị phải trả 100.000 đồng trong thời gian 60 ngày, tính cả gốc lẫn lãi, tức là 6 triệu đồng.
Đóng được khoảng 20 ngày với số tiền 2 triệu đồng thì chị không còn khả năng chi trả.
Đối tượng cho vay đã thỏa thuận trả lại cho chị số tiền 1 triệu đồng, đồng thời yêu cầu chị xác nhận số nợ 5 triệu đồng như cũ.
Như vậy sau 20 ngày, chị đã phải chịu khoản lãi vay trong cả 60 ngày.
Trong khi đó, số nợ gốc vẫn còn nguyên 5 triệu đồng.
Cứ như thế.
Quay vòng cho đến nay, chị đã phải trả cho nhóm đối tượng khoảng 20 triệu đồng mà vẫn chưa trả hết tiền gốc vay.
Từ hồi tháng 6, tháng 7 năm 2020 cho tới bây giờ.
Cứ thối đi thối lại tầm khoảng 20 hoặc hai mấy ngày là thối tiền rồi.
Rồi tới bây giờ thì chắc cũng khoảng gần một năm rưỡi.
Rồi. Em có vay bên Cường 1 năm rưỡi thì cứ một 20 hai mấy ngày á là góp xong rồi Cường sẽ trừ ra cái số tiền lời là 1 triệu.
Tính cái tổng cái số tiền mà em tình tiền lời thôi thì tầm độ khoảng chắc khoảng rơi vào giá 20 triệu.
Cho tới bây giờ thì chưa có trả hết, chưa có trả nổi cái số tiền.
Đây là hàng trăm hồ sơ cho vay mà phòng cảnh sát hình sự thu giữ qua điều tra một nhóm đối tượng chuyên tổ chức cho vay nặng lãi ở Nha Trang.
Chứng minh thư nhân dân, hộ chiếu, hộ khẩu, bằng lái xe.
Chỉ cần thế chấp những giấy tờ này.
Rất nhanh.
Sau đó, người vay sẽ được giải ngân với số tiền hàng chục, hàng trăm triệu đồng.
Với mức lãi suất gấp rất nhiều lần mức lãi suất tối đa mà pháp luật cho phép.
Không ít trường hợp rơi vào vòng luẩn quẩn dẫn đến không còn khả năng trả nợ.
Và khi không còn khả năng trả nợ, người vay sẽ phải đối mặt với đủ những thủ đoạn đòi nợ của những đối tượng cho vay.
Khi đến hạn trả gốc và lãi, người dân mà không có khả năng trả thì Cường cùng đồng bọn đến nơi ở của người vay, tạo sức ép, đe dọa.
Cũng như là dùng hình ảnh của người vay đăng tin tìm kiếm trên mạng xã hội để bêu rếu người vay hoặc là để tạo sức ép cho người vay phải trả tiền cho mình.
Nếu như người vay mà không trả thì Cường cùng đồng bọn nhắn tin đe dọa, đồng thời đến nhà đe dọa để buộc người vay trả lại tiền.
Bằng thủ đoạn như vậy thì Cường cùng đồng bọn đã tổ chức cho vay từ năm 2017 đến nay.
Đã cho vay tổng cộng là 839 người.
Với số tiền khoảng 20 tỷ đồng và thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Tết Nguyên đán đang đến gần, nhu cầu tài chính trong mỗi gia đình cũng tăng cao. Đây cũng là thời điểm các nhóm đối tượng cho vay nặng lãi sẽ gia tăng hoạt động.
Cơ quan công an khuyến cáo nếu có nhu cầu về tài chính, người dân nên tìm đến những tổ chức tín dụng được cấp phép hoạt động.
Trước khi vay phải có kế hoạch và khả năng trả nợ, tuyệt đối không vì một chút dễ dãi trong thủ tục mà tìm đến những nhóm đối tượng cho vay nặng lãi.
Các tuyến đường vào vựa đào lớn nhất Hà Nội liên tục bị ùn tắc những ngày cuối tuần khi mà lượng người đến chụp ảnh mua đào tăng gấp 3 đến 4 lần so với bình thường.
Người dân làng đào Nhật Tân có kỹ thuật trồng đào rất điêu luyện, từ việc ghép cành, sửa tán lá đào để có tác phẩm đẹp.
Ngoài ra thì họ còn có bí quyết để đào có thể nở đúng thời điểm dù thời tiết thất thường.
Dọc tuyến phố Lạc Long Quân Âu Cơ không khó để bắt gặp những gốc đào cổ thụ có.
Giao động từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng. Tại chợ Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội, đào được bày bán khá nhiều, đào bán sớm nên đắt hơn chính vụ.
Từ ngày 17 tháng 1, các tỉnh Quảng Ninh, Lào Cai vừa thông báo việc tạm dừng nhận phương tiện chở quả tươi đến cửa khẩu để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Cà Mau, Sóc Trăng, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Tháp, Khánh Hòa là những địa phương dẫn đầu cả nước về xuất khẩu thủy sản trong năm 2021.
Với tâm lý chung là hàng hóa tại siêu thị sẽ đảm bảo, lại tranh thủ ngày nghỉ để đi sắm Tết, dòng người liên tục kéo về các siêu thị khiến không khí mua sắm trở nên tấp nập.
Đa số các siêu thị, khu bán bánh kẹo luôn thu hút nhiều khách hàng nhất.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại tốt nhất cho người dân, Cục Hàng không Việt Nam quyết định tăng tần suất một số đường bay quốc tế. Cùng đó, ngành đường sắt cũng tăng cường chạy thêm một số tuyến.
Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng nhu cầu mua hàng qua mạng gia tăng trong mùa dịch Covid-19, nhiều đối tượng đã lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân bằng những chiêu thức và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng đã triệt để sử dụng những sơ hở trong quá trình thanh toán số của ứng dụng mua sắm trực tuyến, sự bất cẩn của người dân để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Vài lần thì cũng không được như mong muốn.
Họ đăng những sản phẩm như vậy nhưng mà nhận lại thì khác hoàn toàn.
Trong quá trình mà bán hàng cho anh Bình thì em có tải hình ảnh ở trên mạng của người khác về để cho anh Bình tin tưởng.
Cái thị trường mua bán thì nó cũng tấp nập sôi động, nhất là cái dịp gần Tết như thế này.
Trăm người bán vạn người mua và rất khó để cái người bán hàng, người mua hàng ấy, họ tìm được một cái shop uy tín.
Tìm hiểu thông tin rất kỹ, nhận hàng, kiểm tra hàng rồi mới chuyển khoản.
Đã rất cẩn trọng trong việc đặt mua hàng online, nhưng chị Hương vẫn rơi vào tình cảnh dở khóc dở cười khi một số lần hàng nhận về không giống như quảng cáo trên mạng.
Có một vài lần thì cũng được phản hồi và gửi lại những sản phẩm như mình mong muốn.
Một lần thì bên nhà cung cấp bơ luôn không trả lời luôn ạ.
Còn đây là đối tượng Đào Thị Trang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố bắt tạm giam để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 8 năm 2021, đối tượng này đã lập ra các tài khoản thực phẩm đông lạnh xuất nhập khẩu, Thu Thảo, Thảo đông lạnh và thường xuyên đăng bán các loại thực phẩm đông lạnh với giá rất rẻ.
Khi con mồi sập bẫy, Trang lặn mất tăm cùng hàng trăm triệu đồng tiền đặt cọc mua hàng của khách.
Toàn bộ quá trình giao dịch mua bán giữa đối tượng Trang và các nạn nhân đều thực hiện qua mạng xã hội, cả hai bên đều chưa hề quen biết nhau.
Trong quá trình mà bán hàng cho anh Bình thì em có tải hình ảnh ở trên mạng của người khác về để cho anh Bình tin tưởng và biết là em có hàng để cho anh Bình mua hàng ở chỗ em.
Hiện nay, việc mua bán qua các trang thương mại điện tử trên các trang mạng xã hội diễn ra khá phổ biến, nhất là trong tình hình dịch.
Covid 19 diễn biến phức tạp. Tuy nhiên, đây cũng là mảnh đất màu mỡ để tội phạm lợi dụng tổ chức các chiêu thức lừa đảo rất tinh vi.
Tất cả những cái hình thức bình thường mọi người hay mắc phải thì đều có cái sự cảnh báo cho nhau ở trên Facebook cá nhân hay là trên Zalo hoặc là trên fanpage.
Thế nhưng mà bây giờ thì nó ra rất là nhiều cái kiểu lừa đảo khác nhau, cái thị trường mua bán thì nó cũng tấp nập sôi động, nhất là cái dịp gần Tết như thế này.
Trăm người bán vạn người mua và rất khó để cái người bán hàng, người mua hàng ấy, họ tìm được một cái shop uy tín.
Liệu rằng chỉ bằng việc tìm hiểu kỹ thông tin của bên bán, có đủ cơ sở để người mua đặt niềm tin và quyết định chọn mua những sản phẩm của bên bán?
Cơ quan chức năng đã đưa ra những cảnh báo về phương thức thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo lợi dụng để tạo được niềm tin từ phía khách hàng.
Thực ra mua sắm online thì cũng rất nhiều.
Thì ở đây có rất nhiều cái đối tượng là có thể là các đối tượng.
Mở những cái trang web mà giới thiệu sản phẩm, mua bán hàng.
Thế nhưng mà tuy nhiên khi mà khách hàng mà chuyển tiền thì lại không nhận được hàng hóa.
Nó cũng là một trong những cái thủ đoạn bản chất mà nói là lừa đảo. Đấy.
Thì một vấn đề nữa là có thể là các đối tượng sử dụng những cái hình thức là những cái trang mà đó, những cái trang mua bán đó.
Thu hút người dân, thu hút được những người mà người ta đang.
Thì khi vào mình cần có những cái sản phẩm gì thì mình đăng ký.
Đăng ký thì tuy nhiên rằng là bản chất là khi mà chúng ta đăng ký xong thì thông tin dữ liệu của chúng ta, tài khoản chúng ta.
Nhiều khi là nó thanh toán trên cái trang đó thì cũng dẫn đến tình trạng rất dễ là bị đối tượng lừa lấy được các cái thông tin về tài khoản ngân hàng.
Và từ đó các đối tượng có thể là vào xâm nhập vào tài khoản của khách hàng và chiếm đoạt.
Đấy là một trong những cái mà chúng ta nói cảnh giác, rất cảnh giác.
Đối với những cái trang mà chúng ta thấy là chúng ta không thường xuyên vào, chúng ta không chưa chưa biết, thì đối với những trang mà chúng ta chưa biết thì nên là chúng ta phải hết sức là cẩn trọng.
Chúng ta nên là vào những cái trang mà chúng ta đã có những cái uy tín, những cái trang uy tín thì chúng ta có những cái độ tin tưởng nó cao và.